Ngày 31 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng liên quan đến gian lận điểm thi.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hội đồng thi tỉnh Sơn La.
Sau khi củng cố tài liệu, chứng cứ xác minh hành vi của một số đối tượng liên quan.
Đã cấu thành tội phạm, đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hôm nay ngày 31 tháng 7 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra, Công an tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng.
Bao gồm: 1. Nguyễn Thị Hồng Nga, sinh năm 1967, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La, thư ký ban chỉ đạo, ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Đặng Hữu Thủy, sinh năm 1964, Phó hiệu trưởng trường phổ thông trung học Tô Hiệu.
Ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Lò Văn Huynh, sinh năm 1961, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La, Ủy viên Ban chỉ đạo, Ủy viên Hội đồng thi, trưởng ban thư ký.
Khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng bao gồm.
Một. Trần Xuân Yến, sinh năm 1971, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Sơn La.
Ủy viên ban chỉ đạo thi, Phó Chủ tịch Hội đồng thi, Phó trưởng ban chấm thi, tổ trưởng tổ chấm thi trắc nghiệm.
Cầm Thị Bun Sọn.
Sinh năm 1969, Phó trưởng phòng Chính trị Tư tưởng, Ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, ngày 26 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ về những sai phạm.
Tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.